Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối 25 tháng 2, Hà Nội ghi nhận gần 9.900 ca mắc, tiếp tục là số ca mắc mới lớn nhất.
Kể từ khi Hà Nội bùng dịch, số F0 điều trị tại nhà ở thủ đô chiếm áp đảo với 98.
Sở Y tế Hà Nội vào tối 25 tháng 2 cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 9.836 ca bệnh.
Cao hơn hôm qua 1.000 ca, trong đó có 3.404 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 542 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 904, Sóc Sơn 781, Hoài Đức 600.
Nam Từ Liêm 542, Hoàng Mai 521, Bắc Từ Liêm 467.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 239.974 ca COVID-19.
Đến hết ngày 24 tháng 2, hiện có 370.186 f ở Hà Nội đang điều trị, theo dõi.
Trong đó có 363.195 f điều trị tại nhà, chiếm 98,1%.
Tổng số ca đang điều trị có 1.350 f điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện.
Có 5.641 ca nhiễm diễn biến cấp độ trung bình, nặng, nguy kịch phải nhập viện điều trị.
Tương đương hơn 1,5% tổng số ca đang điều trị ở thủ đô.
Trong đó có 357 ca đang điều trị tại bệnh viện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
5.284 người điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của Hà Nội.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tới hết ngày 24 tháng 2, trong các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện ở Hà Nội.
Có gần 3.500 ca diễn biến.
Mức độ trung bình, chiếm 62%, tăng hơn 12% so với trung bình 7 ngày trước đó.
Ngoài ra, có 863 ca nặng nguy kịch, tăng gần 10%, trong đó có 770 ca thở oxy qua gọng kính mặt nạ.
Hôm qua Hà Nội có 20 ca tử vong, nâng tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.002 người.
Sở Y tế Hà Nội hiện đã tiêm cho 99,6% người cần tiêm mũi bổ sung.
Với mũi nhắc lại, Hà Nội có hơn 4.
7 triệu người từ 18 tuổi trở lên cần tiêm, trong đó đã tiêm cho hơn 3,37 triệu người, tương đương tỷ lệ 71.
Ngoài ra, các bệnh viện trung ương đã tiêm mũi nhắc lại cho gần 70.000 người. Thưa quý vị.
Những ngày qua, chúng ta đã liên tục chứng kiến số ca mắc COVID-19 tăng nhanh chóng mặt tại Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc.
Phải chăng miền Bắc Việt Nam đã bước vào đỉnh dịch?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phân tích diễn biến dịch bệnh tại khu vực này từ các chuyên gia y tế.
Hà Nội những ngày qua liên tiếp lập đỉnh số ca mắc Covid-19.
Bên cạnh đó, các tỉnh miền Bắc cũng ghi nhận số ca tăng vọt.
Gần 20 tỉnh thành có số ca trên 1.000.
Thế nhưng, theo bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Số ca mắc Covid-19 tăng nhanh nhưng chưa thể đạt đến đỉnh dịch.
Đỉnh dịch sẽ ở trong khoảng thời gian từ trung tuần tháng 3 trở ra.
Hiện Việt Nam mới ở xuất phát điểm của biến thể Omicron.
Và chắc chắn chúng ta sẽ phải đối mặt với số ca nhiễm tăng khủng khiếp trong thời gian tới.
Bác sĩ Phúc dự đoán, tháng 3 và tháng 4 năm 2022, biến thể Omicron sẽ thống trị.
Khi đó, nếu xét nghiệm đầy đủ thì số ca nhiễm cả nước có thể lên tới 250.000 đến 300.000 ca một ngày.
Đến tháng 5 năm 2022, số ca mắc lắng dần xuống và đến tháng 6 năm 2022.
Về cơ bản dịch bệnh sẽ ổn định ở Việt Nam.
Bác sĩ Phúc phân tích, biến thể Omicron với sức lây nhiễm gấp 500% biến thể Delta.
Không quốc gia nào.
Đủ sức mạnh ngăn cản nó.
Tuy nhiên, Omicron cũng là cơ hội để các nước thoát khỏi đại dịch COVID-19.
Thực tế hầu hết ca nhiễm biến thể này không có triệu chứng hoặc triệu chứng thoáng qua.
Bệnh nhẹ không cần phải can thiệp y tế.
Đó là lý do Na Uy, Đan Mạch, Thụy Điển, các quốc gia châu Âu nhanh chóng dỡ bỏ các biện pháp kiểm dịch.
Coi Covid-19 là bệnh đặc hữu, chuẩn bị công bố thoát khỏi đại dịch Covid-19 vào đầu tháng 4 này.
Việt Nam cũng đến thời điểm coi Covid-19 là bệnh lý đường hô hấp tương tự như các bệnh đường hô hấp.
Do các virus khác gây nên, có nghĩa là trả COVID-19 về cho tuyến y tế điều trị.
Các bệnh viện đa khoa sẽ thành lập khoa Covid hoặc ít nhất là đơn nguyên chuẩn đoán và điều trị bệnh nhân Covid.
Thậm chí có những khoa dành riêng phòng điều trị bệnh nhân Covid.
Ông Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm cũng nhấn mạnh.
Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc chưa bước vào đỉnh dịch Covid.
Bởi với số ca mắc hiện nay không phải là quá cao, hơn nữa với biến chủng Omicron thì số ca mắc sẽ tiếp tục cao hơn nữa.
Ngay cả chủng Delta thì số ca mắc cũng sẽ tiếp tục tăng lên.
Nhiều chuyên gia khác cũng cho rằng thời điểm này chưa phải là đỉnh dịch của Hà Nội bởi số ca mắc thành phố tiếp tục tăng.
Và điều này đã được dự báo từ trước.
Như vậy, theo dự đoán từ các chuyên gia y tế, Hà Nội và miền Bắc sẽ tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới tăng cao hơn nữa.
và bước vào đỉnh dịch trong tương lai.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyến cáo người dân không nên chủ quan, buông xuôi với dịch bệnh.
Bởi có thể chúng ta vượt qua được Covid-19, song virus corona có khả năng để lại những di chứng nặng nề.
và nguy hiểm mà chúng ta chưa tìm được cách chữa dứt điểm.
Hãy tuân thủ 5K, rửa tay thường xuyên và không để bản thân nhiễm bệnh quý vị nhé.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022, tình hình dịch covid.

Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 78.795 ca nhiễm mới.
Trong đó 21 ca nhập cảnh và 78.774 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 9.655 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 54.345 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 9 836 ca, Quảng Ninh 4 615 ca.
Trong 2 ngày, Bắc Giang 3.563 ca, Tuyên Quang 2.797 ca.
Phú Thọ 2 696 ca, Nam Định 2 581 ca, Hải Dương 2 441 ca.
Nghệ An 2.424 ca, Hưng Yên 2.403 ca, Hòa Bình 2.385 ca.
Vĩnh Phúc 2 367 ca, thành phố Hồ Chí Minh 2 206 ca.
Bắc Ninh 2.139 ca, Lạng Sơn 2.000.
46 ca, Sơn La 2 một ca, Ninh Bình 1.971 ca.
Hải Phòng 1.919 ca, Đắk Lắc 1.912 ca, Yên Bái 1.785 ca, Khánh Hòa 1.631 ca.
Thái Bình 1.585 ca, Lào Cai 1.525 ca, Hà Giang 1.493 ca, Thái Nguyên.
quảng nam một ba trăm hai mươi tám ca quảng bình một hai trăm mười tám ca bình phước một tám mươi bảy ca thái nguyên một ba trăm tám mươi tám ca
trăm hai mươi tám ca, Quảng Bình 1.218 ca, Bình Phước 1.080 ca.
Bình Định 963 ca, Đà Nẵng 957 ca, Cao Bằng 914 ca, Điện Biên 891 ca.
Thanh Hóa 885 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 846 ca, Lâm Đồng 785 ca, Phú Yên 777 ca, Hà Tĩnh 734 ca.
Lai Châu 623 ca, Hà Nam 619 ca, Gia Lai 603 ca, Cà Mau 558 ca, Quảng Trị 546 ca.
Bình Dương 339 ca, Bình Thuận 254 ca, Quảng Ngãi 235 ca, Đắk Nông 220 ca, Bắc Cạn 210 ca.
Thừa Thiên Huế 200 ca, Con Tum 194 ca, Tây Ninh 174 ca, Bến Tre 147 ca, Bạc Liêu 135 ca, Đồng Nai 109 ca.
Vĩnh Long 84 ca, Cần Thơ 74 ca, Kiên Giang 67 ca, Long An 66 ca, Trà Vinh 39 ca, An Giang 29 ca, Ninh Thuận 24 ca.
Đồng Tháp 14 ca, Hậu Giang 11 ca, Sóc Trăng 10 ca và Tiền Giang 2 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Tuyên Quang giảm 1.679 ca.
Hà Nội giảm 972 ca và Nghệ An giảm 795 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất.
so với ngày trước đó là bắc giang tăng sáu trăm linh tám ca hải dương tăng năm trăm linh bảy ca và hồ chí minh tăng hai trăm sáu mươi ca

Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 57.160 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97 ca.
Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 18 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh 2 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 1 ca, Long An 2 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca, Bình Dương 2 ca.
Lâm Đồng 1 ca, Ninh Bình 1 ca, Hưng Yên 6 ca, Bình Phước 1 ca, An Giang 1 ca.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 3.120.301 ca nhiễm.
Đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có.
đầu dịch thứ bốn từ ngày hôm nay đến ngày hôm nay việt nam có ba mươi một năm trăm tám mươi tám ca nhiễm tức bình quân cứ một triệu người có ba mươi một năm trăm tám mươi tám ca nhiễm
đầu dịch thứ bốn từ ngày hôm nay đến ngày hôm nay việt nam có ba mươi một năm trăm tám mươi tám ca nhiễm tức bình quân cứ một triệu người có ba mươi một năm trăm tám mươi tám ca nhiễm
từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay số ca nhiễm ghi nhận trong nước là ba một trăm mười hai chín trăm tám mươi năm ca trong đó có hai ba trăm năm mươi hai tám trăm linh hai bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 528.265 ca, Bình Dương 295.560 ca, Hà Nội 236.800 ca, Đồng Nai 100.923 ca và Tây Ninh 89.723 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 15 835 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 2.355.619 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.235 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.550 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 279 ca.
Thở máy không xâm lấn 104 ca.
Thở máy xâm lấn 289 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ ngày 17 h 30 ngày 24 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 2.
Ghi nhận 78 ca tử vong.
Tại Hà Nội 20 ca, Đà Nẵng 7 ca, Hải Phòng 3 ca, Hòa Bình 3 ca, Nghệ An 3 ca, Phú Thọ 3 ca.
Thanh Hóa 3 ca, Bạc Liêu 2 ca, Bình Định 2 ca, Bình Phước 2 ca, Cao Bằng 2 ca, Đắk Lắc 2 ca.
Hải Dương 2 ca, Kiên Giang.
Hai ca, Lạng Sơn 2 ca, Ninh Bình 2 ca, Quảng Bình 2 ca, Thái Bình 2 ca, Bình Thuận, Cần Thơ.
Đồng Nai, Đồng Tháp, Hà Nam, Hậu Giang, Lâm Đồng, Long An, Phú Yên, Quảng Nam, Quảng Ninh, Quảng Trị.
Thái Nguyên và thành phố Hồ Chí Minh, mỗi tỉnh thành phố có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 86 ca.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam tính đến nay là 39.962 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,3% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư trong khối các nước.